hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biệt là ô tô cá nhân, hệ thống cơ sở hạ tầng giao thông phát triển thiếu đồng bộ và không theo kịp tốc độ phát triển của phương tiện.
Ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông vẫn chưa thực sự chuyển biến rõ rệt.
Điều đó đặt ra cho lực lượng cảnh sát giao thông những nhiệm vụ và thách thức lớn.
Hết sức nặng nề trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều hôm qua 19 tháng 1.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã đến thăm hỏi các nạn nhân bị tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội cũng như các y bác sĩ ở đây.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức, trong năm 2000.
Có gần 14.000 nạn nhân bị tai nạn giao thông đến bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Nạn nhân chủ yếu là chấn thương sọ não, chấn thương cột sống cổ, phải mổ cấp cứu.
Tại buổi thăm hỏi và làm việc, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã đánh giá cao tinh thần cứu chữa của tập thể y bác sĩ bệnh viện đối với người bệnh.
Đặc biệt là nạn nhân tai nạn giao thông nặng đến cấp cứu và điều trị ở đây.
Trong thời điểm này, tình hình tai nạn giao thông có những diễn biến phức tạp.
Vì vậy, Bệnh viện Việt Đức cần chủ động hơn nữa trong các tình huống ứng phó.
Kịp thời cứu chữa cho các nạn nhân tai nạn giao thông.
Góp phần giảm thiểu con số tử vong do tai nạn giao thông.
đặc biệt trong thời gian tết nguyên đáng bính thân hai nghìn mười sáu
Theo quyết định phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ.
Từ nay đến năm 2020 sẽ có thêm gần 4.000 cầu dân sinh kết nối các xã.
Thôn bản tại các vùng dân tộc thiểu số được xây dựng.
Vì thế, câu chuyện về những cây cầu bắc qua sông suối xuống cấp hư hỏng.
Hay tình trạng người dân phải đu dây qua suối bằng túi ni lông sẽ được chấm dứt.
Theo đó, từ nay đến năm 2020 sẽ có 3.664 cầu cứng và 295 cầu treo được đầu tư xây dựng.
Với chi phí đầu tư là hơn 7.407 tỷ đồng.
Theo cơ cấu nguồn vốn, ngoài 931,7 tỷ đồng.
Vốn ngân sách trung ương.
Đã đầu tư xây dựng 186 cầu treo giai đoạn 1.
Sẽ có 5.625 tỷ đồng vốn vay ODA.
Tỷ đồng vốn ngân sách địa phương.
Và hơn 782 tỷ đồng vốn xã hội hóa đầu tư từ nay đến năm 2025.
Cục Quản lý xây dựng đường bộ, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Đề án xây dựng cầu dân sinh để đảm bảo an toàn giao thông.
Cho vùng đồng bào các dân tộc ít người sinh sống.
Trong phạm vi 50 tỉnh, thành phố cả nước.
Trăm tỷ đồng là tổng mức đầu tư xây dựng tuyến đường Lộ Tẻ Rạch Sỏi nối địa phận thành phố Cần Thơ và tỉnh Kiên Giang, được khởi công ngày.
Đây là dự án có ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và kết nối giao thông khu vực đồng bằng sông Cửu Long.